Theo thông tin của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc, đàn châu chấu sa mạc trưởng thành đã di chuyển đến phía bắc Ấn Độ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa châu chấu sa mạc vào đối tượng giám sát đặc biệt để lên kịch bản và xây dựng các phương án ứng phó, không để bất ngờ trước thảm họa.
Theo tổ chức FAO, đàn châu chấu trưởng thành và các đàn châu chấu từ khu vực sinh sản đã đến sa mạc Rajasthan, Ấn Độ.
Chúng đang tiếp tục di chuyển về phía đông, tiểu bang Madhya Pradesh và Maharashtra.
Dự báo châu chấu sa mạc tại Ấn Độ sẽ ngừng di chuyển trong tháng 7.
Những đàn châu chấu trưởng thành đang hình thành tại Ấn Độ ít có khả năng tiếp cận với miền Nam Ấn Độ, Nepal và Bangladesh.
Trong khi đó, tại Pakistan, châu chấu trưởng thành đang hình thành nhóm. Có hai cái con đường của lây lan của cái loài này là một theo cái kịch bản của cái con sâu keo mùa thu ấy, cái vệt của nó đi từ bên Trung Mỹ sang châu Phi, từ châu Phi chuyển qua sang Ấn Độ, qua Ấn Độ sang xuống Sri Lanka và nó từ Sri Lanka nó sang Myanmar, vào phía tây của Trung Quốc và vào Thái Lan và vào Việt Nam. Với cái loài sâu châu chấu sa mạc ấy thì hiện nay nó bay là với cái tập tính bay cả một cái đàn lớn như vậy thì cái khả năng mà
Qua Ấn Độ Dương là rất khó. Trước những thiệt hại vô cùng lớn do đàn châu chấu gây ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo Cục Bảo vệ Thực vật đưa châu chấu sa mạc vào đối tượng giám sát đặc biệt.
Hàng ngày bố trí cán bộ nắm thông tin châu chấu sa mạc lây lan, gây bệnh trên thế giới.
Liên tục cập nhật diễn biến các đàn châu chấu ở châu Phi, Nam Á.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tiếp tục có báo cáo Thủ tướng về tình hình dịch châu chấu sa mạc trên thế giới và công tác chuẩn bị sẵn sàng chống dịch ở Việt Nam.
Hiện nay là đang phối hợp với cả bên, một là bên dự báo khí tượng thủy văn, hai là với bên quân đội để chúng ta có những cái có thể ứng dụng cả cái vấn đề của bên dự báo khí tượng thủy văn.
Hoặc là ứng dụng cả cái vấn đề về radar của bên quân đội, chúng ta chụp thì nó bay như cái đám mây ấy.
Chúng ta có thể chụp nó và trong cái trường hợp mà nó di cư vào với cái trưởng thành lớn ấy, thì chúng tôi cũng sẽ dùng, bây giờ mà dùng xịt thì thứ nhất là hiện nay dùng các cái loại máy bay không người lái để mình phụt, mình phun quanh của cả cái đám mây này.
Và cái máy bay không người lái thì hiện nay phải là Bộ Quốc phòng cấp cho phép thì chúng ta mới được phép bay. Thế thì cái này chúng tôi cũng sẽ phối hợp với cả Bộ Quốc phòng để cho phép.
Với đặc điểm di chuyển lên đến 130 km một ngày, đàn châu chấu với số lượng ước tính hàng trăm triệu con.
Di chuyển sẽ tàn phá nghiêm trọng hoa màu tại mỗi nơi chúng dừng chân. Do đó, cần phải chủ động các phương án phòng trừ loại sinh vật hại này.